Thưa quý vị, ngày hôm nay Công an thành phố Hòa Bình đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, thi hành lệnh bắt và khám xét nơi ở, nơi làm việc của ba bị can để tạm giam điều tra làm rõ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Ba bị can cùng trú tại thành phố Hòa Bình gồm Bùi Tú Cao, Giám đốc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình, Trần Thị Huê, kế toán Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình, Phạm Trọng Toản, Phó trưởng phòng tuyên truyền, cổ động, triển lãm Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hòa Bình.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2022, thực hiện các chương trình tuyên truyền, cổ động cho SEA Games 31 cùng một số các chương trình khác, ba bị can trên đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để làm trái công vụ.
Cụ thể là mua khống 9 hóa đơn, sau đó hoàn thiện thủ tục thanh toán, thanh quyết toán rút tiền ngân hàng, gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước với số tiền 104 triệu đồng. Số tiền khống thu được, các bị can chia nhau và chia cho một số cán bộ viên chức thuộc Trung tâm Văn hóa Điện ảnh của tỉnh.